Thưa quý vị các bạn, sau khi học sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội trở lại trường học vài ngày.
Nhiều lớp đã phải chuyển sang học online do lớp có F.
Cùng với đó, giáo viên chủ nhiệm thông báo các học sinh trong lớp test một lần mỗi ngày.
Khuyến khích phụ huynh cho con xét nghiệm PCR, báo lại trường để có phương án tiếp theo.
Liệu điều này có cần thiết?
Một số phụ huynh cho biết trường yêu cầu test nhanh định kỳ cho con.
Dù con không thuộc diện F1 hay có biểu hiện nghi nhiễm.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đánh giá việc này không cần thiết.
Trên thực tế, Hà Nội không có văn bản hướng dẫn nào yêu cầu phụ huynh tự test nhanh cho con tại nhà.
Trước khi đến trường, gia đình chỉ cần kiểm tra thân nhiệt, theo dõi sức khỏe trẻ.
Nếu con có triệu chứng ho sốt khó thở, phụ huynh báo giáo viên để buổi đó con học trực tuyến.
Theo chia sẻ của các hiệu trưởng, việc xét nghiệm nhanh kháng nguyên covid mười chín cũng chỉ áp dụng khi học sinh được xác định là F1.
Còn test PCR được tiến hành khi các em có kết quả test nhanh dương tính.
Sau khi nhận phản ánh, trường Marie Curie cũng dừng yêu cầu xét nghiệm PCR khi lớp học có F.
Hiệu trưởng Nguyễn Xuân Khang thừa nhận việc yêu cầu phụ huynh xét nghiệm RT-PCR chưa hiệu quả.
Tốn kinh phí, thời gian và hướng giải quyết của trường chưa thích ứng linh hoạt do thiếu.
Kinh nghiệm ở giai đoạn đầu cho học sinh đến lớp trở lại.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga đánh giá việc xét nghiệm nhanh liên tục hoặc định kỳ hai lần một tuần không cần thiết.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga nói, test định kỳ không góp phần sàng lọc F trước.
Hơn nữa, việc xét nghiệm thường xuyên gây tốn kém tiền bạc.
Mỗi lần test lại thêm chất thải bị xả ra môi trường gây ô nhiễm.
Theo ông, gia đình chỉ cần test nhanh khi trẻ là F1, lớp hoặc trong nhà có người mắc covid mười chín, tiếp xúc gần.
Hoặc khi trẻ có triệu chứng nghi nhiễm sars cov hai.
Ông nói thêm, khi trường học mở cửa, việc xuất hiện F trong lớp là chuyện bình thường.
Phụ huynh không cần quá lo lắng hay test hàng ngày vì hầu hết học sinh từ 12 tuổi trở lên đã được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Như vậy hôm nay là ngày thứ hai, học sinh trên cả nước quay trở lại trường học trực tiếp sau thời gian dài.
Mới đây, trong kiểm tra hoạt động dạy học trực tiếp, đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục tại tỉnh Thanh Hóa.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn đã nhấn mạnh, tất cả học sinh đều cần phải đến trường.
Theo Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn, tất cả đã bình thường trong tình hình mới, không có lý do gì để trường học không bình thường.
Học sinh dù đã tiêm vaccine hay chưa tiêm vaccine, tất cả đều cần phải đến trường.
Đến thăm lớp học và cơ sở vật chất các nhà trường, Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn đã chia sẻ với những khó khăn và động viên học sinh.
Thầy cô giáo dạy học tốt và phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Bộ trưởng nhận định, mặc dù không bị ảnh hưởng nhiều bởi dịch bệnh, học sinh vẫn đi học trực tiếp.
Song các nhà trường đều có ý thức phòng dịch rất tốt.
Quan tâm trang thiết bị có điều kiện phòng chống dịch như thiết bị y tế, nước sát khuẩn, học sinh đến trường đeo khẩu trang.
Dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, Bộ trưởng mong nhà trường, các thầy cô giáo tiếp tục nêu cao tinh thần cảnh giác với dịch bệnh.
Không chủ quan lơ là, làm sao duy trì hoạt động dạy học theo hình thức trực tiếp một cách bền vững.
Đồng thời, tăng cường giáo dục học sinh ý thức phòng chống và tự bảo vệ mình trong dịch bệnh, quan tâm chăm sóc sức khỏe cho học sinh.
Bộ trưởng lưu ý các trường chuẩn bị triển khai tốt chương trình giáo dục phổ thông hai nghìn mười tám.
Quan tâm tập huấn, bồi dưỡng giáo viên, khắc phục khó khăn trên tinh thần vì học sinh để có được chất lượng giáo dục tốt nhất.
Bộ trưởng cũng mong địa phương đã quan tâm tiếp tục quan tâm hơn nữa đến các trường để thầy cô an tâm thực hiện nhiệm vụ.